Tin an ninh trật tự, tham gia chữa cháy, 8 cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình xuất hiện dấu hiệu đau đầu, khó thở, buồn nôn, nổi mẩn ngứa, đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để theo dõi điều trị.
Khoảng 11 h 45 phút ngày 24 tháng 7, nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà kho cho thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Long Xuân, địa chỉ tại xã Mông Hóa, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình đã điều động 48 cán bộ chiến sĩ cùng với nhiều phương tiện đến hiện trường vụ việc để triển khai chữa cháy.
Trong quá trình chữa cháy, sản phẩm cháy có mùi khó chịu, phát hiện một số vỏ hộp có ghi là thuốc bảo vệ thực vật.
Lực lượng chữa cháy đã liên hệ với chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đến phối hợp xử lý về môi trường.
Đến khoảng 18 h 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, từ 22 giờ tối ngày 24 tháng 7 cho đến nay, 8 cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia chữa cháy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Xuất hiện dấu hiệu đau đầu, khó thở, buồn nôn, nổi mẩn ngứa, đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để theo dõi điều trị.
Hiện 4 đồng chí đã về đơn vị theo dõi thêm, 4 đồng chí còn lại đang được tiếp tục theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.